Giới y khoa đang có ý kiến với một số biện pháp chống dịch mà họ cho rằng không có hiệu quả.
Không khoa học, ví dụ như việc cấm ra đường vào ban đêm ở Bạc Liêu và một số tỉnh thành.
Hay việc Hà Nội không cho phép cách ly F1 tại nhà ở bốn quận.
Trước đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu đã có chỉ đạo chấn chỉnh.
Quản lý chặt chẽ không cho người dân ra đường khi không thực sự cần thiết.
Đặc biệt, hạn chế tối đa người dân ra đường vào ban đêm.
Bạc Liêu cũng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây quy định việc này.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn, chỉ đạo.
Nhưng trên thực tế, vẫn còn một số bộ phận không nhỏ người dân chưa tuân thủ tốt.
Số lượng người ra đường vẫn còn đông, nhất là tại các khu vực trung tâm các huyện, thị xã.
Cũng theo đó, ngày 1 tháng 11, Hà Nội công bố nâng cấp độ phòng chống dịch từ vùng xanh lên vùng vàng.
Các biện pháp áp dụng chung cho toàn thành phố tương ứng cấp độ 2.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi.
Được bán hàng tại chỗ, hoạt động không quá 50% công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách.
Chủ nhà hàng và nhân viên phải tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thành phố yêu cầu đóng cửa nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trước 21 giờ hàng ngày.
Ngay sau khi thành phố ban hành kế hoạch số 243 quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phường đã tuyên truyền cho người dân qua hệ thống loa phường.
Đặc biệt, phường đã sử dụng hệ thống Zalo thông báo đến từng nhóm của các tổ dân phố.
Bác sĩ Trần Tuấn Sĩ, nguyên tổng biên tập báo Sức khỏe và Đời sống Bộ Y tế.
Băn khoăn trên trang cá nhân, không hiểu tại sao Bạc Liêu và một số tỉnh thành khác.
Để đối phó với dịch COVID-19 lại cấm người dân ra đường vào ban đêm.
Không lẽ ban đêm virus lây nhiễm nhiều hơn ban ngày, cấm người dân ra đường vào ban đêm?
Để giải quyết công việc thì có khi họ tập trung ra đường ban ngày nhiều hơn.
Tập trung đông hơn, khó thực hiện 5K hơn.
Những quy định hành chính không dựa vào cơ sở khoa học gây phiền phức cho người dân.
Cần được xóa bỏ để ban hành ra những quy định hợp lý.
Hiệu quả hơn trong phòng chống dịch COVID-19, bác sĩ Tuấn viết.
Theo báo Tuổi Trẻ, các chuyên gia y tế chia sẻ biện pháp cách ly của Hà Nội.
Hiện nay có nhiều bất hợp lý.
Trong quy định ký hôm ngày 19 tháng 11, thành phố Hà Nội cho phép F1 cách ly tại nhà.
Với các gia đình có đủ điều kiện theo hướng dẫn ngày 14 tháng 7 của Bộ Y tế.
Và được tổ thẩm định của ban chỉ đạo chống dịch cấp phường xã thẩm định.
Tuy nhiên, các gia đình ở bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Dù có đủ điều kiện về nhà ở theo đúng hướng dẫn cũng không được áp dụng.
Bốn quận này thì khác gì với các quận khác nếu ở nhà đủ điều kiện?
Mà hiện cả thế giới F1, F0 có triệu chứng nhẹ cũng được cách ly tại nhà rồi.
Tại sao Hà Nội lại phân biệt địa giới hành chính, quan trọng hóa vấn đề?
Một chuyên gia y khoa nêu ý kiến.
Trước đó, theo công văn do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Chử Xuân Dũng ký chiều ngày 20 tháng 11, đối tượng áp dụng là những người tiếp xúc gần với ca bệnh là F1.
Gồm người ở cùng nhà với F1 hoặc người trực tiếp chăm sóc, hỗ trợ cho F1 được cách ly cùng F1 tại nhà.
Những người đang cách ly tập trung đủ 7 ngày có kết quả xét nghiệm PCR ngày thứ bảy âm tính.
Với sars cov hai được chuyển về nhà cách ly.
Việc cách ly tại nhà đối với F1 được thực hiện trên địa bàn 26 quận huyện của thành phố.
Trừ bốn quận trung tâm đó là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Theo hướng dẫn thí điểm của thành phố, người tiếp xúc gần F1 có nguyện vọng được cách ly y tế tại nhà.
Phải có đơn đăng ký gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã, phường, thị trấn qua trạm y tế.
Tại nơi cư trú. Sau đó sẽ được tổ thẩm định gồm Ủy ban nhân dân, công an, cán bộ y tế.
Đại diện tổ dân phố, tổ covid cộng đồng xác minh, đánh giá.
Thời gian cách ly tại nhà kéo dài 14 ngày, riêng người đã được cách ly tập trung 7 ngày.
Thì tiếp tục cách ly tại nhà 7 ngày, sau cách ly y tế tiếp tục theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo.
Nhà của F1 đủ điều kiện cách ly là nhà ở riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể, khu trung cư.
Trước cửa nhà có biển cảnh báo nền đỏ chữ vàng, địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Có thùng màu vàng có biểu tượng chất thải lây nhiễm có dán.
Chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2 để đựng trang phục phòng hộ cá nhân của nhân viên y tế thải bỏ.
Phải có phòng cách ly riêng, khép kín và tách biệt với khu sinh hoạt chung của gia đình.
Khuyến khích lắp camera để giám sát người cách ly.
Phòng cách ly phải đáp ứng các yêu cầu sau: phải có nhà vệ sinh, nhà tắm dùng riêng.
Có đủ dụng cụ vệ sinh cá nhân, xà phòng rửa tay, nước sạch, dung dịch sát khuẩn.
Dụng cụ đo thân nhiệt cá nhân trong phòng.
Trong phòng cách ly phải có thùng đựng rác đựng khẩu trang, khăn, giấy lau mũi miệng.
Có rán nhãn chất thải có nguy cơ chứa SARS cov hai.
Thùng đựng chất thải sinh hoạt có nắp đậy, mở bằng đạp chân và có túi lót màu xanh để đựng chất thải sinh hoạt khác.
Phòng không được dùng điều hòa trung tâm, có thể dùng điều hòa riêng, đảm bảo thoáng không khí.
Tốt nhất nên thường xuyên mở cửa sổ.
Có máy giặt hoặc xô chậu đựng quần áo để người cách ly tự giặt.
Phải trang bị đủ phương tiện phòng hộ cá nhân, phòng chống lây nhiễm, khẩu trang y tế.
Găng tay y tế, giày, kính bảo hộ, quần áo để người nhà sử dụng khi bắt buộc phải tiếp xúc gần với người cách ly.
Bố trí bàn trước cửa phòng cách ly để cung cấp suất ăn riêng, nước uống và các nhu yếu phẩm khác cho người cách ly.
Không được mang đồ dùng, vật dụng của người cách ly ra khỏi nhà.
Người được cách ly phải chấp hành nghiêm các quy định về thời gian cách ly y tế tại nhà.
Có cam kết với chính quyền địa phương không ra khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không tiếp xúc với người trong gia đình cũng như người khác, không tiếp xúc với động vật nuôi.
Cài đặt và bật khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone trong suốt thời gian cách ly.
Tự đo thân nhiệt, theo dõi sức khỏe và cập nhật hàng ngày trên ứng dụng VHD hoặc Bluezone.
Trường hợp không có điện thoại thông minh thì phải thông báo cho cán bộ y tế hàng ngày qua số điện thoại được cung cấp.
Nhiều thai phụ mắc COVID-19 trở nặng, nguy kịch vì chưa tiêm vaccine.
Thông tin trên được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết.
Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương tp hcm cho biết.
Mới đây, các bác sĩ bệnh viện Hùng Vương đã cứu sống thai phụ NTL.
Sinh năm 1994, ngụ quận 12, mang song thai ở tuần thứ 32, thụ tinh trong ống nghiệm.
Được biết, thai phụ này chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín vì sợ sẽ ảnh hưởng đến thai nhi.
Trường hợp thai phụ L chỉ cần chậm xử trí là cả mẹ lẫn con đều có thể đối diện với khả năng xấu nhất.
Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết, trước đây không phải là trường hợp thai phụ duy nhất nguy kịch.
Do không tiêm vaccine phòng covid mười chín, có nhiều thai phụ mang thai quý, thai hiếm trở nặng.
Nguy kịch vì mắc covid mười chín. Hầu hết những trường hợp này đều không tiêm vaccine phòng covid mười.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ký văn bản Sở Y tế tỉnh, thành phố, Cục Y tế.
Bộ Công an, Cục Quân y, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho phụ nữ có thai.
Bộ Y tế cho biết ngày 10 tháng 9 năm 2021.
Quyết định số 4355 QĐ-BIT về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó quy định tiêm cho phụ nữ mang thai để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương giả soát danh sách phụ nữ có thai.
Từ mười ba tuần trở lên trên địa bàn quản lý, lập kế hoạch và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa sau khi giải thích nguy cơ, lợi ích và các đối tượng đồng ý tiêm chủng.
Cần ưu tiên cho các địa bàn, khu vực đang có dịch và lưu lượng y tế tuyến đầu.
Các đối tượng khác phù hợp với tình hình dịch thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tiêm vaccine phải đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trước, trong, sau buổi tiêm chủng.
Trong trường hợp cần chuyển đến các cơ sở tiêm chủng khác.
Cơ sở tiêm chủng tiếp nhận ban đầu phải hỗ trợ hướng dẫn người tiêm đến cơ sở tiêm chủng một cách thuận lợi, hiệu quả.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho thai phụ, lợi ích nhiều hơn nguy cơ.
Đây là tin mừng cho hàng triệu bà mẹ đang mang thai vì tiêm vaccine covid được coi là cách tốt nhất.
Để hạn chế các nguy cơ suy hô hấp nặng, phải nhập viện hồi sức cấp cứu hay can thiệp kỹ thuật ECMO.
Thậm chí là tử vong mẹ và con nếu chẳng may thai phụ mắc covid mười chín.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết, giám đốc Bệnh viện Hùng Vương cho biết.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các thai phụ là rất cần thiết.
Thai phụ có nhu cầu oxy nhiều hơn bình thường.
Khi mắc covid mười chín, phổi bị tổn thương, dễ gây khó thở và suy hô hấp nhanh.
Nếu không can thiệp kịp thời sẽ nguy hiểm tính mạng cho mẹ và thai nhi.
Tiêm vaccine covid mười chín giúp thai phụ giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh, nguy cơ lây nhiễm cho người khác.
Do virus khi vào cơ thể sẽ được dung hòa và giảm bớt nồng độ lây nhiễm.
Nguy cơ chuyển từ mức độ nhẹ, trung bình sang mức độ nặng, nguy kịch.
Đồng thời, khi phụ nữ mang thai được tiêm ngừa, cơ thể sẽ tạo ra kháng thể chống lại virus.
Kháng thể đó sẽ đi qua máu cuống rốn và đi tới em bé.
Khi em bé được sinh ra cũng sẽ được hưởng kháng thể đó từ mẹ.
Nếu mẹ cho em bé bú, bé sẽ tiếp tục được hưởng thêm kháng thể thông qua mẹ.
Bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết.
Về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Lê Quang Thanh.
Giám đốc bệnh viện Từ Dũ chia sẻ.
Nhiều nghiên cứu cho thấy những thai phụ mắc covid mười chín có nguy cơ nhiễm trùng cao gấp 5 lần.
Nguy cơ suy hô hấp rất cao, nguy cơ phải vào hồi sức tích cực cao gấp 4 lần.
Tỷ lệ tử vong cao 22 lần.
Những thai phụ không mắc covid 19, thai kỳ được xem là yếu tố nguy cơ độc lập.
Thậm chí được xem là một dạng bệnh lý nền mắc covid mười chín.
Vì thế rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, thai phụ mắc covid mười chín sẽ gặp các nguy cơ cao về sảy thai.
Sinh non, thai chậm phát triển, suy thai.